Nhằm tăng cường hợp tác quốc tế trong phát triển công nghệ viễn thám và bảo hiểm cây trồng.
Cơ quan Hợp tác và Phát triển Thụy Sĩ vừa ký kết hiệp định tài trợ vốn cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thực hiện giai đoạn 3 dự án thông tin viễn thám và bảo hiểm nông nghiệp tại các nền kinh tế mới nổi trong 24 tháng tới.
Cơ quan Phát triển và Hợp tác Thụy Sĩ sẽ hỗ trợ 365.000 franc Thụy Sĩ.
Tương đương 82% giá trị dự án và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ đối ứng 18% kinh phí.
Giai đoạn 3, dự án sẽ tích hợp thông tin viễn thám và bảo hiểm nông nghiệp tại các nền kinh tế mới nổi.
Vào hệ thống theo dõi canh tác và sản xuất lúa chính thức của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đây là chương trình đối tác công tư do Cơ quan Phát triển và Hợp tác Thụy Sĩ và Bộ Hợp tác Phát triển Kinh tế Đức tài trợ.
Nhằm áp dụng công nghệ vào hỗ trợ bảo hiểm cây trồng cho nông dân.
Với công nghệ này, các cơ quan trong ngành nông nghiệp có thể tiếp cận số liệu chính xác, khách quan, kịp thời.
Từ đó nâng cao hiệu quả sản xuất lúa gạo, nhất là tăng trưởng quản lý rủi ro thiên tai.
Số liệu mà dự án cung cấp sẽ được sử dụng trong chương trình bảo hiểm lúa tại hai tỉnh An Giang và Thái Bình.
Bài học kinh nghiệm từ triển khai dự án sẽ được áp dụng để triển khai chương trình bảo hiểm của chính phủ.
Tại các địa phương khác trong cả nước.